Do địa hình hiểm trở, nhiều bản vùng sâu vùng xa của tỉnh Lai Châu, ánh sáng điện ổn định là niềm mong ước của nhân dân.
Giờ đây thì ước mơ của bà con ở hai bản Phìn Ngan Xin Trải của xã Tả Lèng và bản Bãi Bằng, xã Giang Ma, huyện Tam Đường đã trở thành hiện thực.
Niềm vui như được nhân đôi khi điện lưới được đóng đúng vào dịp Tết đến xuân về.
Với người dân ở nhiều xã vùng cao, có điện đã mang đến nhiều thay đổi cho cuộc sống bà con dân tộc trên địa bàn.
Đây là món quà ý nghĩa mà Đảng, Nhà nước đã mang lại và là nguồn động viên tinh thần lớn nhất để người dân cùng nhau xây dựng bản làng văn minh và giàu đẹp.
Bản Phìn Ngan Xin Trải, xã Tả Lèng, huyện Tam Đường, cách trung tâm thành phố Lai Châu gần 10 km.
Nhưng do nằm trên địa hình núi cao nên việc kéo điện lưới quốc gia vào bản phải vắt dây qua núi cao, qua rừng là rất khó khăn.
Bởi vậy cho đến tận những ngày cuối năm này, Phìn Ngan Xin Chải mới có đường điện lưới.
Vào trong bản. Trước khi không có điện thì mình sử điện đèn dầu.
Có nhà thì nó có tiền thì nó mua được cái máy phát điện nước, mà có nhà thì nó cũng bây giờ nó còn toàn thắp đèn dầu.
Có điện thì bà con nó sẽ phấn khởi.
Bà con đi mua nồi điện nấu cơm là không đi phát rồng này.
Mà cái thứ hai là bà con mua cái tủ lạnh mà đựng nước uống đi làm đấy, thì nó cũng nhằm cho bà.

Trước đây, khi chưa có điện lưới, những hộ gia đình khá giả mua thiết bị dùng điện nước.
Nhưng do nguồn điện không ổn định nên các thiết bị dùng được một thời gian thì bị chập cháy hỏng.
Khiến nhiều hoạt động sản xuất, sinh hoạt hàng ngày gặp nhiều khó khăn.
Nay điện lưới về bản, người dân ai ai cũng đều phấn khởi.
Bởi từ nay, ngoài việc có điện chiếu sáng ổn định, có điện phục vụ sản xuất.
Người dân sẽ có thêm cơ hội giải trí, được thưởng thức văn hóa, nâng cao hiểu biết để tăng gia sản xuất.
Trước đây không có điện thì nấu cơm và sinh hoạt hàng ngày rất là tối, không biết làm gì.
Bây giờ có điện rồi thì làm cái gì nó cũng thoải mái hơn.
Có điện để làm váy, cho lợn gà ăn và các việc khác nó thoải mái hơn.
Mình rất vui và cảm ơn Đảng và Nhà nước đã quan tâm kéo lưới điện đến cho bà con dân bản và gia đình.
Việc đưa điện lưới quốc gia về hai bản Phìn Ngan Xin Trải, xã Tả Lèng và Bãi Bằng của xã Giang Ma.
Huyện Tam Đường, Lai Châu, được đầu tư bằng nguồn vốn vay Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB.
Và được công ty điện lực Lai Châu chi nhánh Tam Đường đầu tư theo chương trình số 2081 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm tạo điều kiện chuyển đổi cơ cấu sản xuất của người dân khu vực nông thôn, miền núi.
Thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo tại khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc ít người.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Hiện tại đến thời điểm này thì điện lực Tam Đường đã cấp điện được cho 100% số xã được dùng điện lưới quốc gia.
Và 94% số bản được sử dụng điện và 96% số hộ dân được sử dụng điện trên địa bàn.
Và tổng số khách hàng quản lý đến thời điểm hiện tại là được 10.800 khách hàng.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng thực hiện.
Các cái chương trình cấp điện để đảm bảo theo kế hoạch và tiến độ đã đề ra.
Tính đến thời điểm hiện tại, 100% số xã và trên 92% số hộ dân trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã có điện lưới sử dụng.
Tỉnh Lai Châu phấn đấu đến năm 2020 sẽ đem điện lưới quốc gia đến 100% số bản trên toàn tỉnh.